Giá vàng thế giới tiếp tục chinh phục mức kỷ lục mới, trong khi đó giá vàng trong nước ghi nhận giảm xuống dưới mốc 81 triệu đồng một lượng.
Giá vàng SJC sau khi giảm 400.000 đồng một lượng ở chiều mua vào và giảm 200.000 đồng ở chiều bán ra, hiện đang giao dịch ở mức 78,3, 80,82 triệu đồng một lượng.
Tập đoàn vàng bạc đá quý Doji cũng điều chỉnh giá vàng xuống mức 78,8, 80,8 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Trong khi đó, giá vàng thế giới tăng mạnh, với vàng giao ngay tăng 38,8 đô la Mỹ lên 2.233 đô la Mỹ một ounce.
Vàng tương lai giao dịch ở mức 2.254,8 đô la Mỹ một ounce. Mức tăng này khiến vàng ghi nhận tháng hoạt động tốt nhất trong hơn 3 năm qua.
Với mức tăng 9% và là quý tăng thứ hai liên tiếp, chủ yếu như được thúc đẩy bởi kỳ vọng cắt giảm lãi suất của Mỹ.
Và nhu cầu tài sản trú ẩn an toàn tăng mạnh.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái đã ký ban hành quyết định 05/2024 quy định về cơ chế điều chỉnh.
Mức giá bán lẻ điện bình quân thay thế quyết định 24/2017. Quyết định mới có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 5.
Quyết định mới nhất cho phép rút ngắn thời gian tối thiểu giữa hai lần điều chỉnh giá điện từ 6 tháng xuống 3 tháng.
Song điều này không có nghĩa là cứ 3 tháng điều chỉnh giá điện một lần.
Theo quyết định, giá bán điện bình quân được lập trên cơ sở chi phí khâu phát điện.
Chi phí mua các dịch vụ truyền tải điện, phân phối, bán lẻ điện, điều độ hệ thống điện và điều hành giao dịch thị trường điện lực.
Chi phí dịch vụ phụ trợ hệ thống điện, chi phí điều hành, quản lý ngành, các khoản chi phí khác được phân bổ.
Và chi phí bao gồm những khoản chi phí phục vụ trực tiếp cho việc sản xuất, cung ứng điện của Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Cục Hàng không Việt Nam về việc bảo đảm và duy trì lực lượng vận tải hàng không.
Sau khi một số hãng hàng không Việt Nam tái cơ cấu, trả máy bay, cắt giảm khai thác một số đường bay.
Các hãng hàng không nội địa gồm Vietnam Airlines, Vietjet, Bamboo Airways được yêu cầu khẩn trương nghiên cứu.
Xây dựng kế hoạch khai thác, bổ sung máy bay, bảo đảm và duy trì lực lượng vận tải.
Đặc biệt trong dịp lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và giai đoạn cao điểm hè 2024.
Đồng thời, thực hiện các giải pháp hạn chế tình trạng chậm hủy chuyến.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ hỗ trợ và khuyến khích các hãng hàng không đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Và đề xuất các giải pháp tháo gỡ khó khăn, tăng cường kiểm tra hoạt động vận tải, phục vụ hành khách.
Kê khai giá, niêm yết giá, công khai thông tin về giá vé máy bay của hãng hàng không.
Nhu cầu đi chơi dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 sắp tới tăng cao khiến giá vé máy bay cũng đang nóng lên từng ngày.
Theo khảo sát, giá vé máy bay chặng Hà Nội Phú Quốc từ 28 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5.
Có giá từ 5 triệu đến hơn 7 triệu đồng một vé khứ hồi.
Mức giá này cao hơn 2,5 triệu đồng một vé so với hiện tại.
Chặng Hà Nội Quy Nhơn dù đặt sớm trước một tháng nhưng cũng đã có giá 5 triệu đồng một vé khứ hồi.
Trong khi đó với chặng Hà Nội Nha Trang, dịp nghỉ lễ cũng cao hơn 1,2 đến 1,5 triệu đồng so với thời điểm hiện tại.
Giá vé các chặng khởi hành từ thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 30 tháng 4 đến mùng 3 tháng 5 cũng khá cao.
Như chặng thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc của Viettravel Airlines thấp nhất là 3 triệu đồng một vé khứ hồi.
Vietjet Air là 3,3 triệu đồng, Vietnam Airlines là 3,9 triệu đồng một vé khứ hồi.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số sản xuất toàn ngành công nghiệp đang tăng so với cùng kỳ năm trước.
Điều này cho thấy nhịp sản xuất của doanh nghiệp đang dần trở lại.
Kéo theo đó, nhu cầu vốn tại một số doanh nghiệp cũng cao hơn.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu vốn tăng lên, nhiều ngân hàng đã đưa ra các gói vay ưu đãi.
Cho từng ngành hàng, đối tượng cụ thể.
Theo Ngân hàng Nhà nước, lãi suất cho vay bình quân đối với các khoản vay mới hiện là 6,4% một năm.
Giảm 0,7% một năm so với cuối năm 2023.
Mặt bằng lãi suất thấp được kỳ vọng sẽ kích thích thêm nhu cầu vay vốn.
Các chuyên gia cũng nhận định, bên cạnh việc giảm lãi suất ngân hàng.
Phải nắm bắt nhu cầu các đơn vị sản xuất kinh doanh, đa dạng hóa các giải pháp.
Như cho vay online, vay hay thấu chi, đáp ứng kịp thời nhu cầu vốn của doanh nghiệp.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa.
Quý I năm 2024 đạt 178,04 tỷ đô la Mỹ, tăng 15,5% so với cùng kỳ năm trước.
Cán cân thương mại hàng hóa xuất siêu 8,08 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung quý 1 năm 2024, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước đạt 93,06 tỷ usd.
Tăng 17% so với cùng kỳ năm trước.
Về cơ cấu nhóm hàng công nghiệp chế biến vẫn đang đóng vai trò chủ đạo.
Ở chiều ngược lại, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa quý 1 ước đạt 84,98 tỷ usd.
Tăng 13,9% so với cùng kỳ năm trước.
Về cơ cấu nhóm hàng nhập khẩu, nhóm hàng tư liệu sản xuất ước đạt 79,9 tỷ đô la Mỹ.
Tính chung quý i năm 2024, cán cân thương mại hàng hóa ước tính xuất siêu 8,08 tỷ usd.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước nhập siêu 4,49 tỷ đô la Mỹ.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài, kể cả dầu thô, xuất siêu 12,57 tỷ đô la Mỹ.
Những tháng đầu năm, tôm hùm là một mặt hàng có sự đột phá.
Khi giá trị và khối lượng xuất khẩu đều tăng mạnh so với cùng kỳ năm 2023.
Tính tới cuối tháng 2, xuất khẩu tôm hùm đạt gần 30 triệu đô la Mỹ.
tăng rất mạnh so với mức một ba
tôm hùm đạt gần hai mươi sáu triệu usd cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba
Trong đó, xuất khẩu tôm hùm xanh chiếm hơn 90%, đạt 27,6 triệu đô la Mỹ.
Tôm hùm bông đạt 2,15 triệu đô la Mỹ.
Trung Quốc vẫn là thị trường nhập khẩu lớn nhất đối với sản phẩm tôm hùm của Việt Nam.
Từ giữa năm trước, tôm hùm bông bế tắc đầu ra.
Sau khi Trung Quốc đưa tôm hùm bông vào danh mục các loài động vật hoang dã nguy cấp cần được bảo vệ.
Riêng đối với tôm hùm xanh, 2 tháng đầu năm cũng là dịp Tết Nguyên đán.
Nên lượng tôm hùm xanh xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc tăng mạnh.
Quý 1 năm 2024, sản lượng gạo xuất khẩu của Việt Nam đã tăng khoảng 15%.
Trong khi đó, kim ngạch có mức tăng tới hơn 45% so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt, sau nhiều đợt điều chỉnh, giá gạo Việt Nam vẫn đang giữ mức cao hơn so với gạo Thái Lan và Ấn Độ.
Đến cuối tháng 3, sản lượng gạo xuất khẩu của nước ta ước đạt 1,6 triệu tấn.
với kim ngạch hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Cơ hội gia tăng kim ngạch xuất khẩu cho ngành gạo còn rất lớn.
Khi các nước tăng cường nhập khẩu mặt hàng này từ Việt Nam.
Hiện một tấn gạo thơm xuất khẩu đi châu Âu và châu Á có giá hơn 700 usd.
Việc tập trung chế biến, xuất khẩu các dòng gạo thơm chính là giải pháp nâng cao giá trị cho hạt gạo Việt Nam.
Về lâu dài, ngành gạo đã hướng tới hệ thống sơi phấy, bảo quản quy mô cấp vùng.
Để sản xuất tập trung với sản lượng lớn, chất lượng cao và chủ động xuất khẩu khi có giá bán tốt nhất.
Từ sau Tết Nguyên đán đến nay, giá hoa tươi Đà Lạt liên tục sụt giảm.
Đứng đầu cả nước về sản lượng cũng như chất lượng hoa.
Nhưng vùng trồng hoa Đà Lạt vẫn gặp nhiều khó khăn về thị trường tiêu thụ.
Theo các nhà vườn, hoa hồng đang rớt giá mạnh nhất.
Một cành hoa hồng trước đây thường có giá 1.000 đồng, cao điểm lên đến 4.000 đồng.
Giờ chỉ còn 300 đồng đến 400 đồng.
Một số nhà cung ứng hoa cho biết, sức tiêu thụ trong dịp Tết cũng như dịp lễ mùng 8 tháng 3 vừa qua.
Chỉ bằng 60% so với các năm trước.
Ngày thường cũng kém sôi động do bị cạnh tranh với các loại hoa ngoại nhập.
Mỗi năm, Đà Lạt và các vùng phụ cận cung ứng ra thị trường khoảng 3,6 tỷ cành hoa.
Chỉ 10% lượng hoa được xuất khẩu, còn lại tiêu thụ ở thị trường trong nước.
Nhưng đến nay cũng khá bấp bênh.